Nữ DJ học cách pha chế ma túy nước vui ở nước ngoài, rồi về Việt Nam, tuyển thêm người vào hoạt động, sản xuất ma túy quy mô lớn.
Việc này đã bị cơ quan công an phát hiện như thế nào?
Đầu năm 2023, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phát hiện một nhóm người nghi vấn pha chế, đóng gói ma túy tổng hợp nước vui quy mô lớn.
Nhóm này mua ma túy và các phụ gia từ nước ngoài về, đóng trong những gói cà phê, trà thảo mộc, bao bì hấp dẫn, bắt mắt, mỗi gói trọng lượng 15 gram.
Nhìn bề ngoài không ai nghĩ bên trong chứa ma túy. Thị phần mà nhóm hướng tới là giới trẻ, học sinh, sinh viên muốn tìm tòi, khám phá sự mới lạ.
Xác định tính chất phức tạp của đường dây, tiềm ẩn hậu quả khôn lường đối với thế hệ trẻ.
tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba cục cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã xác lập chuyên án.
Sau gần 3 tháng xác minh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an xác định cầm đầu đường dây là Nguyễn Thị Hoài, 31 tuổi, ngụ tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Hoài từng làm nghề DJ ở nước ngoài. Quãng thời gian này, Hoài học được công thức pha chế ma túy nước vui.
Nhận thấy đây là mặt hàng siêu lợi nhuận, Hoài về nước tuyển thêm người, bắt tay vào sản xuất hàng cấm.
Thủ đoạn của nhóm này là mua bán ma túy qua mạng xã hội, chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng, thuê các công ty vận chuyển đưa ma túy, các loại phụ gia, bao bì đóng gói về Việt Nam tập kết tại kho ở thành phố Hồ Chí Minh.
Để tránh bị phát hiện, nhóm thường xuyên thay đổi nơi cất giấu, pha chế, đóng gói ma túy.
Ba người được Hoài giao nhiệm vụ pha trộn đóng gói ma túy là Mạc Đức Vinh, 34 tuổi, ngụ tại Hải Dương, Đào Hoàng Nam và Nguyễn Hưng Long.
Cùng 35 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Việc giám sát được giao cho Thạch Hoàng Minh, 42 tuổi, ngụ tại tỉnh Trà Vinh và Võ Thị Quỳnh Trang, 26 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh phụ trách.
Cuối tháng 5 năm 2023, trinh sát nhận được thông tin nhóm đóng gói xong ma túy, chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Ban chuyên án đã huy động hơn 200 cán bộ, chiến sĩ, chia thành 18 tổ công tác bố trí theo dõi.
Giám sát 11 đối tượng chính và.
Địa điểm pha chế, đóng gói và cất giấu ma túy.
Sáng ngày 5 tháng 6 năm 2023, khi Minh và Trang đưa ma túy đi tiêu thụ, một tổ công tác ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, thu giữ 67 kg ma túy tổng hợp, trong đó có gần 9.000 gói ma túy thành phẩm nhãn Charlie.
Deadpool, For You, Coffee, Christy Fruit.
ngày năm tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba khi minh và trang đưa ma túy đi tiêu thụ một tổ công tác ập vào bắt quả tang
Ngay sau khi bắt phạm tội quả tang, đồng loạt 17 tổ công tác tạm giữ các đối tượng khác trong đường dây.
Khám xét khẩn cấp 7 địa điểm cất giấu, pha chế, đóng gói ma túy.
Đồng thời tạm giữ các đối tượng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mở rộng vụ án, ngày 17 tháng 8 năm 2023, ban chuyên án bắt giữ Bùi Trung Nguyên, 18 tuổi.
Thu giữ 3 kg ma túy tổng hợp cùng băng truyền, bột phụ da, bao bì dùng vào sản xuất đóng gói ma túy.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.
Bước đầu, cơ quan điều tra làm rõ, trong nửa năm, nhóm đã pha chế đóng gói và xuất ra thị trường khoảng 750 kg ma túy nước vui.
Để tránh bị phát hiện, Hoài chỉ mua bán qua mạng xã hội, giao dịch tiền bạc qua tài khoản ngân hàng.
Thuê các công ty vận chuyển đưa nguyên liệu, phụ gia, bao bì về đóng gói tại kho ở tp hcm.
Nhóm này cũng thường xuyên thay đổi vị trí kho và nơi sản xuất.
Kết quả, ban chuyên án tạm giữ 17 đối tượng, thu hơn 200 kg ma túy tổng hợp các loại, 208 vỏ bao bì.
Cùng nhiều dụng cụ, phương tiện dùng vào pha trộn, đóng gói, vận chuyển ma túy.
Ước tính số bao bì mà các đối tượng có thể đóng được khoảng 1 tấn ma túy nước vui.
Theo cơ quan điều tra, nếu số hàng hóa này chót lọt, có thể pha chế được khoảng 1 tấn ma túy nước vui.
Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Quang, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cho biết.
Hình thức ma túy núp bóng thuốc lá điện tử, bánh kẹo, nước uống đã xuất hiện từ nước ta từ lâu.
Nhưng thời gian gần đây, loại ma túy này nở rộ.
Thực tế, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an các địa phương đã thu giữ nhiều các loại ma túy núp bóng này.
Vị Phó Cục trưởng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nêu nguyên nhân.
Các loại ma túy núp bóng hấp dẫn giới trẻ.

Đặc biệt chúng đánh vào tâm lý các em từ 12 đến 13 tuổi.
Học cấp 2, 3 là lứa tuổi thích khám phá, tìm tòi và muốn thể hiện mình.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã giám định và phát hiện có 5 loại ma túy.
Chủ yếu là tinh dầu cần sa, ketamin và methamphetamine.
Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Quang cho biết.
Thiếu tướng Quang còn nói, sử dụng các loại ma túy này sẽ bị kích thích.
Thần kinh gây ảo giác, thậm chí là tử vong do bị ngộ độc.
Bản chất các loại nước vui này là ma túy đá, ketamin, tinh cần sa.
Được phối trộn thêm hương liệu trái cây rất thơm nên nhiều trường hợp uống quá liều gây đột tử.
Nhẹ thì bị kích thích thần kinh gây ảo giác, ảnh hưởng đến hệ thống tim mạch.
Về nguồn ma túy, Thiếu tướng Quang cho biết.
Được nhập khẩu chủ yếu từ nước ngoài vào Việt Nam dưới dạng tinh dầu, thuốc lá điếu, thuốc lá điện tử.
Cụ thể tại tp hcm gọi là nước vui, được các đối tượng bán để sử dụng.
Dùng rượu bia trong các buổi tiệc chiêu đãi, liên hoan sinh nhật.
Và thường được bán dưới dạng gói 6 người, gói 10, 10 người sử dụng.
Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Quang thông tin, với chức năng nhiệm vụ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy liên tục triệt phá các đường dây sản xuất loại ma túy núp bóng.
Đồng thời phối hợp cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức tuyên truyền đến từng nhà trường.
Nhiều gia đình bố mẹ chưa có sự quan tâm đúng mức đến con em mình.
Nên nhiều em có suy nghĩ là sử dụng ma túy này không gây nghiện.
Tuy nhiên, tôi khẳng định không có loại ma túy nào là không gây nghiện.
Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Quang nhấn mạnh.
Nước vui, nước sướng là những loại ma túy mới được pha trộn từ nhiều chất ma túy tổng hợp.
Như methylene dioxin, methamphetamine hay còn gọi là thuốc lắc hay ecstasy.
Loại ma túy này có thể hòa tan được vào nước như nước giải khát.
Khi uống sẽ gây ảo giác mạnh, loạn thần, thậm chí có thể đe dọa tính mạng nếu sử dụng quá nhiều.
Nước vui tác động lên hoạt động của não thông qua ba chất hóa học chính.
Các ảnh hưởng sức khỏe khác bao gồm mờ mắt, buồn nôn, đổ mồ hôi.
Chuột rút cơ bắp, cảm giác ớn lạnh, nghiến răng không tự chủ.
Đáng chú ý.
Những loại ma túy này được sử dụng pha chế để uống nên được ngụy trang như các loại nước giải khát.
Nhìn bao bì bên ngoài, hầu hết mọi người đều cho đây là gói nước uống giải khát chứ không phải là ma túy.
Nếu những sản phẩm này được tiêu thụ ở các trường học hay các khu vui chơi thì sẽ rất nguy hiểm, gây tác hại khôn lường.
Việc sử dụng các loại ma túy tổng hợp rất nguy hiểm đối với sức khỏe.
Gây loạn thần, ảo giác, hoang tưởng, làm giảm khả năng nhận thức, mất kiểm soát về hành vi.
Gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho gia đình và xã hội.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của cơ quan công an trong công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Các cơ quan chức năng khuyến cáo cần phải có sự chung tay phối hợp của nhà trường và chính quyền.
Trong việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền và giáo dục thế hệ trẻ.
Và nhân dân nhận biết được những phương thức thủ đoạn của các đối tượng và nguy cơ tác hại của ma túy.
Đặc biệt là loại ma túy tổng hợp nước vui mới xuất hiện.